Thưa quý vị, hiện nay các chốt kiểm soát dịch bệnh giữa các vùng xanh đỏ tại Hà Nội đang được triển khai rất chặt chẽ.
Để kiểm soát người qua lại giữa các vùng, góp phần ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Thế nhưng có một thực tế đáng buồn là thời gian qua đã xuất hiện nhiều trường hợp có cố tình.
Chống đối, tìm cách né tránh các chốt này, đặc biệt hơn là các trường hợp này sẵn sàng vi phạm giao thông.
Bất chấp nguy hiểm của bản thân và người đi đường để tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Để kiểm soát việc ra vào vùng đỏ, lực lượng chức năng đã thiết lập rào chắn tại đường dẫn lên cầu Chương Dương.
Nối trung tâm quận Hoàn Kiếm và quận Long Biên tại hai lối đi trên đường Trần Nhật Duật.
Việc kiểm soát lây lan dịch bệnh càng chặt chẽ thì lại càng xuất hiện nhiều hành vi chống đối như thế này.
Ở những cái khu vực chia làn, hai bên là đường ngược chiều, một chiều thôi.
Thì họ đi ngược chiều để tránh cái chốt.
kiểm dịch ở chiều còn lại như thế em thấy rất là nguy hiểm
Như thế em thấy rất là nguy hiểm. Em nghĩ là nếu như để tình trạng đấy kéo dài thì sẽ gây ra cái việc là họ trở thành một cái thói quen đi đường của họ.
Cá biệt hơn, nhiều trường hợp còn thản nhiên lưu thông ngược chiều trong suốt một quãng đường dài.
Rồi bất chấp nguy hiểm, lao ngược chiều lối xuống cầu Chương Dương.
Một vị trí khuất tầm nhìn và chưa từng có tiền lệ tại khu vực này.
Khiến các lái xe từ cầu xuống tỏ ra rất lúng túng khi gặp các tình huống như thế này.
Nguy cơ tai nạn luôn rình rập.
Hai cái xe ngược chiều và khi va chạm với nhau thì cái độ nặng của va chạm nó cao hơn rất nhiều lần khi mà các xe đi cùng chiều.
Tức là cái tốc độ là bằng tổng tốc độ của hai xe, tốc độ va chạm.
Và như vậy thì cái sự va chạm là rất nặng.
Nên là thường đã va chạm thì xảy ra những sự cố nặng hơn.
Và cái hành vi ngược chiều là một hành vi mà rất là nguy hiểm mà chúng ta cần phải ngăn chặn.
Khi mà đi ngược lên cái đường dẫn cầu thì có thể nó gây cả thêm.
Nó khuất tầm nhìn cho cái người người ta đi đúng chiều.
Và như vậy thì cái khả năng gây tai nạn nó cũng tăng lên.
Và việc xảy ra tai nạn va chạm ngay ở cái độ dốc.
Có thể là các cái xe đi xuống nó có cái tốc độ cũng như là cái khả năng mà gây ra những cái va đập nó mạnh hơn.
Và cái đấy cũng ảnh hưởng xấu đến cái vấn đề là hậu quả của tai nạn giao thông.
Việc lưu thông cẩu thả như thế này không những gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông ở làn đúng chiều.
Mà còn có nguy cơ lây lan dịch bệnh khi không kiểm soát được các phương tiện ra vào giữa các vùng.
Đây là một trong những cách lưu thông rất đáng phê phán của người Hà Nội trong những ngày giãn cách.